Đang gặp trục trặc. Nghĩa là không làm được thẻ tín dụng nên ông HA không hỏi lại.
Năm 2016, ông Ha có nhu cầu vay vốn ngân hàng thì được thông báo có nợ xấu tại ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Ngày 14 tháng 3, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Ninh đã có văn bản yêu cầu hội sở Exim Bank tại Tp hcm và Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh xác minh làm rõ, thông báo các thông tin liên quan đến vụ việc này và thông tin đến cơ quan truyền thông.
Liên quan đến vụ việc, nhiều người tỏ ra băn khoăn về cách ngân hàng tính cả lãi kép và lãi theo dư nợ gốc. Cụ thể cách tính này như thế nào? Mời quý vị hãy cùng theo dõi ngay sau đây.
Giới ngân hàng và luật sư băn khoăn về cách tính lãi suất này, mức dư nợ 8,8 tỷ đồng sau 11 năm, gấp hàng nghìn lần cách tính thông thường mà nhiều ngân hàng áp dụng.
Hiện Eximbank chưa công bố lãi suất và các khoản phí áp dụng cho khách hàng PHA Quảng Ninh, người có khoản nợ tín dụng 8,5 triệu đồng.
Nhưng thành nợ xấu là 8,8 tỷ đồng.
Thông tin báo chí của ngân hàng này khẳng định phương thức tính lãi phí là phù hợp với thỏa thuận giữa Exim Bank và khách hàng theo hồ sơ mở thẻ.
Ngày 15 tháng 3 năm 2013 có đủ chữ ký, khách hàng, phí lãi được quy định trong biểu phí phát hành, sử dụng thẻ đã được đăng tải công khai trên website của Exim Bank.
Nếu tính toán dựa trên hai phương pháp lãi kép và lãi theo dư nợ gốc sẽ cho ra các kết quả có sự khác biệt ngỡ ngàng về số tiền mà khách hàng phải trả.
Với cách tính lãi kép, dư nợ gốc là 8,5 triệu đồng.
Tháng 9 năm 2013, ước tính chịu lãi suất thẻ là 87% một năm, gồm các loại lãi suất, phí phạt, sau đó lãi nhập gốc và tiếp tục bị tính thêm lãi suất này.
Đến tháng 9 năm 2023, dư nợ khách hàng phải trả là 8,8 tỷ đồng.
Trong khi đó, một số ngân hàng chỉ tính lãi suất thẻ trên số nợ gốc ban đầu, ở đây là 8,5 triệu đồng.
Cũng với lãi suất giả định 87% một năm như tại Eximbank, tiền lãi và gốc khách hàng phải trả đến tháng 9 năm 2023 chỉ là 90,4 triệu đồng.
đơn cử ngày mười bảy tháng ba một lãnh đạo
Lãnh đạo của Agribank đã thông tin về cách tính phí chậm trả và lãi quá hạn của thẻ tín dụng Agribank, đó là vào ngày đến hạn thanh toán.
Nếu khách hàng không thanh toán hoặc thanh toán không đủ số tiền thanh toán tối thiểu, Agribank sẽ thu phí chậm trả tính trên số tiền thanh toán tối thiểu chưa được thanh toán.
Số tiền phí này được thể hiện trên sao kê kỳ tiếp theo.
Lãnh đạo Agribank cho biết trường hợp sau hai kỳ sao kê liên tiếp, vào ngày đến hạn thanh toán, nếu khách hàng không thanh toán hoặc thanh toán không đủ số tiền thanh toán tối thiểu.
Hệ thống Agribank sẽ tự động khóa thẻ và tính lãi quá hạn với lãi suất bằng 150% lãi suất cho vay trong hạn trên toàn bộ dư nợ gốc.
Như vậy, ngân hàng này chỉ tính lãi tiền vay trên dư nợ gốc.
Lãi suất quá hạn được tính theo quy định của Ngân hàng Nhà nước không quá 150% lãi suất cho vay trong hạn 19,5% một năm trên dư nợ gốc, không bao gồm lãi phí.
Đại diện Agribank khẳng định với trường hợp khách hàng có dư nợ là 8,5 triệu đồng theo cách tính của Agribank.
Lãi quá hạn sau 11 năm của.
Agribank sẽ tính là 8,5 triệu đồng nhân 19,5% nhân 11 năm bằng 18.349.670 đồng.
Chuyên gia kinh tế Phó giáo sư Đinh Trọng Thịnh cho rằng con số dư nợ 8,8 tỷ đồng cao bất thường.
Việc dẫn đến dư nợ như vậy chỉ có thể là ngân hàng đã áp dụng lãi suất kép.
Tức là tính lãi trên gốc dồn lãi thay vì theo số gốc nợ chi tiêu ban đầu là 8,5 triệu đồng.
Luật sư Trương Thanh Đức, giám đốc công ty luật An Vi cho rằng.
Theo Bộ luật Dân sự, lãi suất vay do các bên thỏa thuận.
Nhưng không được vượt quá 20% một năm, trừ trường hợp luật khác có liên quan quy định khác.
Khi cộng thêm lãi suất quá hạn cũng không được quá 30% một năm.
Còn theo Bộ luật Hình sự, trường hợp cho vay với lãi suất trên 100% là phạm tội cho vay lãi nặng.
Luật sư Trương Thanh Đức cho rằng lãi suất cho vay của ngân hàng chỉ có thể bằng hoặc thấp hơn trần lãi suất nói chung.
Ví dụ, chỉ được phép thỏa thuận lãi suất không quá 4% một năm.
Theo quyết định số 1125 QĐ NHNN ngày 16 tháng 6 năm 2023, khi cho vay để đáp ứng nhu cầu vốn.
Phục vụ 5 lĩnh vực ngành kinh tế ưu tiên.
Nhưng quy định này cũng không khả thi vì bắt cho vay với lãi suất thấp hơn cả huy động.
Tuy nhiên, trần 20% như trên lại bị giải thích một cách rất bất hợp lý rằng không áp dụng đối với ngành ngân hàng.
Do vậy, theo ông Trương Thanh Đức, lãi suất cho vay của ngân hàng có thể lên tới bất kỳ con số nào mà không bị coi là trái luật.
Tiếp đó, lãi suất quá hạn thay vì chỉ được cộng thêm tối đa là 10% như quy định chung.
Thì lại bằng 150% lãi suất trong hạn.
Ông Trương Thanh Đức nhận định lãi suất cho vay tiêu dùng nói chung.
Cho vay qua thẻ tín dụng nói riêng luôn rất cao, nhất là khi bị quá hạn.
Với trường hợp Exim Bank có thể họ áp dụng lãi suất kép cộng gộp cộng dồn.
Nhập lãi vào gốc hay thường gọi là lãi mẹ đẻ lãi con.
Tính theo từng tháng nên việc nhảy từ 8,5 triệu đồng lên 8,8 tỷ đồng là hoàn toàn có thể.
Nếu áp dụng mức lãi suất nợ quá hạn khoảng 70% một năm.
Giám đốc công ty luật An Vi cho rằng đối với bên ngoài ngành ngân hàng.
Nếu cho vay vượt quá trần lãi suất 20% là vi phạm, áp dụng lãi quá hạn quá 30.
Kể cả tính lãi nhập gốc cũng là vi phạm, còn tính lên đến 100% thì có khi bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên, toàn bộ điều đó không áp dụng đối với ngành ngân hàng.
Do vậy, ngân hàng có thể cho vay với lãi suất 100%, thu lãi quá hạn 150% một năm.
Và đặc biệt tính lãi nhập gốc lên đến cả nghìn phần trăm một năm vẫn không trái luật.
Luật sư Trương Thanh Đức cho biết.
Năm 1997 đã từng có quy định cho vay bên ngoài ngành ngân hàng chỉ được nhập lãi và gốc một lần.
Còn đối với ngành ngân hàng thì từ xưa đến nay chưa từng bị giới hạn.
Nên cứ lý luận không trái luật, thậm chí ngân hàng có thể nhập lãi vào gốc hàng ngày.
Và con số 8,8 tỷ đồng nêu trên có thể lên đến 13 tỷ đồng.
Việc khách hàng phải chịu chi phí lãi suất, lãi phạt và các loại phí như thế nào.
Sẽ được thỏa thuận trong hợp đồng cho vay hay sử dụng thẻ.
Tuy nhiên nhiều khi khách hàng cũng không đọc hoặc là đọc nhưng không hiểu.
Luật sư Nguyễn Thanh Hà, chủ tịch công ty luật SB Law cho biết rằng.
Vấn đề của hai bên chưa tìm được tiếng nói chung để giải quyết tranh chấp.
Bên cạnh đó cũng còn nhiều vấn đề tồn đọng cần cơ quan chức năng làm rõ.
Thậm chí cơ quan điều tra cũng có thể vào cuộc bởi 8,8 tỷ đồng là số tiền lớn.
Quan trọng là mức lãi phát sinh chỉ từ một khoản nợ tín dụng gần 9 triệu đồng.
Theo ông Nguyễn Thanh Hà, vấn đề lãi và cách tính lãi rất quan trọng.
Vì khách hàng sẽ yêu cầu ngân hàng phải giải thích về cách tính lãi.
Các giao dịch đã phát sinh.
Ngoài ra cũng cần làm rõ vì sao khoản nợ này lại kéo dài.
Phía ngân hàng có đốc thúc trả nợ, thông báo dư nợ thường xuyên hay không?
Vụ việc có thể ảnh hưởng đến uy tín của ngân hàng và quyền lợi của khách hàng.
Đây cũng là tâm điểm của dư luận, cần được làm rõ để tránh gây hoang mang.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động của ngân hàng Exim Bank nói riêng.
Và hệ thống ngân hàng trên cả nước nói chung.
Hiện vụ việc này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự chú ý của dư luận.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.